Thưa quý vị.
50 năm sau ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh mãi mãi ra đi.
Toàn Đảng, toàn quân, toàn dân một lòng quyết tâm thực hiện năm lời thề trước vong linh của Bác.
Một trong năm lời thề đã được dân tộc ta dưới sự lãnh đạo của Đảng thực hiện một cách xuất sắc.
Đó là kiên trì lý tưởng, mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Quyết tâm xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội tại Việt Nam.
Ngay từ khi ra đời cho đến nay, Đảng ta luôn khẳng định.
Độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội là mục tiêu, lý tưởng của Đảng.
Và nhân dân ta, đi lên chủ nghĩa xã hội là con đường tất yếu của cách mạng Việt Nam.
Không phải chỉ khi giành được chính quyền, đất nước hòa bình.
Thì mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội mới được đặt ra.
Mà ngay cả trong thời kỳ đấu tranh giành chính quyền.
Khi nhiệm vụ giải phóng dân tộc được đặt lên hàng đầu.
Thì đi lên chủ nghĩa xã hội đã là mục tiêu, là sự lựa chọn của Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào thời điểm đó, khi miền Nam đang quyết tâm đánh cho Mỹ cút, đánh cho ngụy nhào.
Quyết tâm giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Cả nước dồn sức cho miền Nam ruột thịt.
Thì ở miền Bắc bắt đầu công cuộc kiến thiết đất nước.
Khó khăn trồng chất khó khăn khi năng suất kinh tế thấp, đời sống người dân còn nghèo.
Các thế lực cơ hội chính trị muốn phủ nhận con đường xã hội chủ nghĩa.
Thêm vào đó, bối cảnh quốc tế cũng đặt ra bài toán với các nước xã hội chủ nghĩa.
Khi chế độ này ở Liên Xô và Đông Âu sụp đổ.
Nhưng với quyết tâm đổi mới hay là chết.
Năm 1986, Đảng ta đã khởi xướng công cuộc đổi mới.
Tạo một bước ngoặt mang ý nghĩa cách mạng cho công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Chúng ta đã đào tạo một đội ngũ cán bộ, kể cả người lập chính sách.
Rồi thì những cái công nhân, cán bộ hay là những người lao động thực hiện các cái nội dung.
Mà theo nguyên tắc thị trường, kể cả trong lưu thông, trong sản xuất.
Mà nó cũng đã ăn nhập được, nó cũng đã có thể phù hợp được.
Hoặc nó có thể đuổi kịp theo.
Nó có thể theo được cái vận hành của kinh tế thị trường.
Vị trí lãnh đạo của các tổ chức Đảng cũng đã được nâng lên ở một bước.
Tuy nó chưa đồng đều nhưng mà nó cũng có, so với trước là nó cũng đã có cái kết quả tốt hơn. Chúng ta buộc phải mở cửa thị.
Trường không chỉ trong Hoa Kỳ, không chỉ là thương mại hàng hóa, không chỉ là giảm thuế.
Mà còn có mở cửa thị trường dịch vụ, mở cửa thị trường đầu tư.
Bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ và những vấn đề thuộc thể chế.
Đây là hiệp định rất mới và rất phức tạp, rất phức tạp.
Lần đầu tiên chúng ta tiếp cận với nó.
Bắt đầu từ năm 1997 là chúng ta đã chấp nhận những nguyên tắc cơ bản của Tổ chức Thương mại Thế giới.
Trong cái đàm phán hiệp định thương mại Việt Nam Hoa Kỳ.
Chúng ta tạo ra một cái môi trường để thu hút đầu tư nước ngoài.
Và thông qua đầu tư nước ngoài chúng ta sẽ tăng xuất khẩu.
Thúc đẩy tăng trưởng và tạo công việc làm.
Tôi nhớ năm 1997 là hơn 60 tỷ, 64 tỷ đô la dòng vốn nước ngoài.
Ký đầu tư Việt Nam.
Nhờ công cuộc đổi mới hơn 30 năm qua.
Đất nước ta đã đạt được những thành tựu to lớn và có ý nghĩa lịch sử.
Làm thay đổi căn bản bộ mặt đất nước.
Tạo ra thế và lực mới cho đất nước.
Nâng cao vị thế nước ta trên trường quốc tế.
Rõ ràng nếu như là lịch sử.
Thì có thể nói là cái sự thừa nhận như vậy của Đảng.
Đại hội 6 là một sự dũng cảm.
Xét về mặt nhận thức, xét về mặt chính trị.
Cũng như là một sự tự lớn lên so với chính mình.
Có thể nói là.
Những cái nhận thức vượt lên chính mình như vậy.
Nó cùng với cả cái nhận thức về kinh tế thành phần.
Nó hợp thành những cái gọi là cái bản sắc của Đảng.
Bắt đầu và đánh dấu thời kỳ đổi mới từ thời kỳ đó.
Và có thể nói là từ nhận thức.
Nó đã chuyển hóa thành các chính sách.
Chuyển thành các chủ trương thành các hành động.
Và nó tạo ra một sự thay đổi rất là mạnh mẽ.
Trong cái việc mà cho sản xuất bung ra.
Rồi tạo ra của cải nhiều hơn.
Và nó giúp chúng ta vượt qua cái giai đoạn có thể nói là tồi tệ nhất.
Xét mặt kinh tế sau chiến tranh.
Có thể nói, để xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội.
Điều kiện tiên quyết, yếu tố quyết định là Đảng phải vững mạnh.
Cả về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Về trí tuệ và đạo đức.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Kiên định đường lối đổi mới.
Bên cạnh đó, Đảng có những giải pháp hữu hiệu.
Để chống lại sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống trong cán bộ đảng viên.
Sự tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Kiên quyết làm thất bại mọi âm mưu và hoạt động diễn biến hòa bình.
Của các thế lực thù địch.
Có như vậy, Đảng mới có đủ sức chiến đấu.
Trước những tác động không thuận lợi của tình hình trong nước và thế giới.